Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức họp báo giới thiệu Liên hoan nghệ thuật quần chúng, lực lượng vũ trang và thanh niên sinh viên lần thứ 9 năm 2000.
Liên hoan lần này dự kiến sẽ diễn ra tại cả ba miền.
Với chủ đề Bài ca nâng bước quân hành, các tiết mục tham gia liên hoan bao gồm ca ngợi Đảng, Bác Hồ, truyền thống cách mạng, tình yêu quê hương đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xây dựng nền quốc phòng toàn dân, tình đoàn kết quân dân, người chiến sĩ hôm nay học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, phấn đấu xứng danh bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.
Tham gia liên hoan lần này có 64 đoàn nghệ thuật quần chúng với 2.195 cán bộ chiến sĩ, thanh niên, sinh viên thuộc lực lượng vũ trang đại diện trong toàn quân toàn quốc.
Điểm mới của liên hoan lần này là tổ chức ở ba khu vực: thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và Hà Nội.
Đây là dịp để đánh giá kết quả lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thực hiện hiệu quả phong trào văn nghệ toàn quân 5 năm qua.
Hướng tới chào mừng kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, góp phần tuyên truyền giáo dục truyền thống vẻ vang của Đảng, đất nước, thực hiện nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.